Dù vậy, so với cùng kỳ năm trước, kim ngạch xuất khẩu rau quả vẫn đang chịu tăng trưởng âm.
Hiện thị trường xuất khẩu rau quả của Việt Nam khá phong phú.
Trong đó Trung Quốc vẫn là thị trường xuất khẩu lớn nhất đối với mặt hàng này.
Ban nghiên cứu phát triển kinh tế tư nhân cùng 11 hiệp hội vừa gửi tới Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đề xuất miễn đóng kinh phí công đoàn năm hai nghìn hai mươi.
Trước đó, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã ban hành công văn cho phép lùi thời điểm.
Đóng kinh phí công đoàn 6 tháng đầu năm đối với các doanh nghiệp có 50% số lao động.
Thuộc diện đóng bảo hiểm xã hội phải nghỉ việc.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp hầu như không thực hiện được chính sách này.
Vì nhiều ngành doanh thu gần như bằng không nhưng vẫn cố gắng sản xuất cầm chừng.
Nên không đạt đủ tiêu chí.
Việc chứng minh thiệt hại cả về người và tài sản cũng hết sức phức tạp, mất thời gian.
Đối với kiến nghị này, Bộ Kế hoạch Đầu tư cho biết Bộ vẫn chưa nhận được văn bản chính thức.
Tuy nhiên sẽ cân nhắc tiếp thu vào dự thảo nghị quyết.
Nhưng khó có thể trình kịp trong kỳ họp Quốc hội tới đây.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ về tác động của dịch bệnh COVID-19.
Đến phát triển kinh tế xã hội của thành phố, đã có hàng trăm doanh nghiệp trên địa bàn bị ảnh hưởng.
Hàng ngàn lao động bị mất việc, ngừng việc hoặc thiếu việc làm.
Tính đến ngày 15 tháng 4, toàn thành phố đã có 509 doanh nghiệp và 129 chi nhánh tạm ngưng hoạt động.
Có thời hạn, ngưng hoạt động và làm thủ tục giải thể, đã giải thể hoặc bỏ địa chỉ kinh doanh.
Trong số 75.000 hộ hoạt động phi nông nghiệp.
Đã có hơn 37% hộ kinh doanh cá thể đóng cửa, số còn lại giảm doanh thu.
Về lao động và việc làm, tính đến ngày 7 tháng 4, có gần 6.000 lao động tại 191 doanh nghiệp bị ảnh hưởng.
Trong đó có hơn 1.300 người bị chấm dứt hợp đồng, hơn 3.200 người bị ngừng việc.
và trên 1.400 người thiếu việc làm.
Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam vừa gửi kiến nghị tới tổ chức thẻ quốc tế Visa và Mastercard.
Đề nghị cần có giải pháp chính sách hỗ trợ giảm phí cho các ngân hàng Việt.
trước tác động tiêu cực của dịch covid mười chín
Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam đề nghị Visa và Mastercard xem xét trong vòng một năm tới.
Giảm tối thiểu 50% phí xử lý giao dịch đối với cả ngân hàng thanh toán và ngân hàng phát hành.
Đồng thời áp dụng cơ chế chỉ thu một loại phí đối với một giao dịch.
Bên cạnh đó, chỉ thu phí đối với giao dịch thành công, không thu phí đối với giao dịch lỗi.
Đối với phí trả cổng thanh toán, đề nghị giảm 50% phí xử lý giao dịch và miễn phí.
Đối với các loại phí đăng ký và sử dụng dịch vụ cổng cho đơn vị chấp nhận thẻ.
Ngân hàng thanh toán và phí bảo trì hàng tháng.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa chỉ đạo các đơn vị trực thuộc thực hiện các biện pháp.
Bảo đảm an toàn tàu chạy trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam yêu cầu các đơn vị trực thuộc phải duy trì chặt chẽ.
Không buông lỏng trật tự, kỷ cương kỷ luật về an toàn chạy tàu, thích ứng với tình hình diễn biến mới.
Của dịch bệnh, từng bước làm việc sống chung tuyệt đối an toàn với dịch covid 19.
Bên cạnh đó, các đơn vị cần quản lý bố trí đủ đội hình làm việc.
Bảo đảm người lao động làm việc luôn ở trạng thái tỉnh táo, tự giác chấp hành quy định quy tắc.
Các đơn vị khác phối hợp bảo đảm các chỉ tiêu về chất lượng và an toàn cho ngành đường sắt.
Khi vận hành, phát hiện, ngăn ngừa kịp thời các vi phạm, sự cố do chủ quan và khách quan.
Theo Nghị định 46 về thủ tục hải quan, kiểm tra, giám sát hải quan đối với hàng hóa quá cảnh.
Thông qua hệ thống quá cảnh hải quan ASEAN, những doanh nghiệp được ưu tiên quá cảnh.
Sẽ phải đạt được những điều kiện bắt buộc.
Các điều kiện bao gồm có trụ sở hoặc chi nhánh văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Có lượng tờ khai quá cảnh hải quan thông qua hệ thống quá cảnh hải quan ASEAN tối thiểu.
Bằng 60% tổng số tờ khai quá cảnh qua các nước ASEAN mà doanh nghiệp thực hiện trong một năm.
Chấp hành tốt pháp luật kiểm toán, có đầy đủ hồ sơ hải quan, sổ sách.
Chứng từ kế toán và các chứng từ khác liên quan đến hàng hóa quá cảnh.
Doanh nghiệp không vi phạm pháp luật về hải quan, pháp luật về thuế trong vòng 5 năm.
Không nợ quá hạn tiền thuế, tiền chậm nộp, tiền phạt. Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình. Chương trình phát sóng.